Hà Nội đang bước vào những ngày rét nhất. Việc ra đường vào buổi đêm rất khó khăn vì cái lạnh buốt.
Thế nhưng có một nhóm người thì luôn sẵn sàng giúp đỡ các trường hợp xe máy gặp sự cố trên đường.
Bất kể là mùa đông hay mùa hè, trời mưa hay tạnh giáo.
Và để có thể hiểu rõ hơn hành động ý nghĩa này thì mời quý vị và các bạn hãy cùng gặp gỡ nhóm có tên là Cứu hộ Hà Nội ngay sau đây.
Vừa đến điểm tập trung quen thuộc của nhóm, anh Âu Văn Tuân, một trong những thành viên sáng lập nhóm cứu hộ Hà Nội.
Đã nhận được một lời kêu cứu do xe gặp sự cố ở đường Trung Kính, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Nhiệt độ lúc này chỉ khoảng dưới 15 độ C.
Thế nhưng xác định được tình trạng lốp xe dính đinh của người cần giúp đỡ.
Anh Tuân nhanh chóng chuẩn bị dụng cụ cần thiết để vá xăm xe giúp hai bạn tiếp tục cuộc hành trình.
Mình rất là mừng vì ở ngoài này có cái team như vậy. Thì cái team gì thực ra cũng là lần đầu mình gặp luôn.
Chỉ trong có từ 10 đến 15 phút.
Anh Tuân đã hỗ trợ xong cho chiếc xe của vị khách tới từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt hơn nữa, thành viên của nhóm cứu hộ Hà Nội không hề lấy bất kỳ một đồng tiền công.
Hay tiền miếng vá xe nào, hoàn toàn miễn phí.
Tôn chỉ của nhóm Hip Hop Hà Nội là muốn lan tỏa cái lòng tin giữa con người với con người ở cái xã hội bây giờ.
Mình hãy luôn mở lòng, sẵn sàng giúp đỡ mọi người trong cái trường hợp.
Mà mình cảm thấy có thể để xích lại cái lòng tin giữa con người với con người hơn.
Quay về điểm.
Tập kết của cứu hộ Hà Nội, nơi các thành viên khác cũng đang chờ đợi ứng cứu các trường hợp xe gặp sự cố khác.
Cũng không ít người hồ nghi vì hành động của nhóm.
Ban đầu nhóm chỉ có 5 người, thế nhưng bằng việc làm cụ thể.
Hiện tại nhóm cứu hộ Hà Nội đang có khoảng 30 thành viên hoạt động thường xuyên.
Có những kỹ năng thay xăm, vá xe cơ bản để hỗ trợ các trường hợp không may trên đường di chuyển.
Và mỗi ngày sẽ có trung bình từ 5 đến 6 thành viên trực chiến xử lý các sự cố.
Báo về hotline hay fanpage Facebook.
Của nhóm. Đối với nhiều người, nhóm cứu hộ Hà Nội đã trở nên quen thuộc với họ.
Khi đi giúp đỡ mọi người thì nhận được cái lời cảm ơn của mọi người và cảm thấy rất là vui.
Và cũng tìm được nhiều anh chị em, người thì làm sinh viên, người thì đi làm bán hàng.
Và cũng có những anh chị làm công việc văn phòng.
Mọi người cũng có chung cái chí hướng giống như mình.
Mọi người cũng chỉ cần là mọi người cảm ơn và cảm thấy vui vẻ thì mọi người tham gia nhóm. Các anh đấy rất nhiệt.
Tình và đã giúp đỡ, đã đến rất là cố gắng đến rất sớm mặc dù mà trời đang mưa như này và rét như này.
Đây là những hành động rất ý nghĩa có thể giúp đỡ mình có thể về được đến nhà sớm.
Việc làm nhỏ bé nhưng giàu ý nghĩa của nhóm cứu hộ Hà Nội.
Đã làm ấm thêm tình người trong cái rét buốt kỷ lục năm nay ở Hà Nội.